Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng, chiều nay theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc của đoàn cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quân sự thủ đô Seoul bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Đại Hàn Dân Quốc theo lời mời của Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Yoon Suk Yeol.
Đón Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn tại sân bay có Bộ trưởng Ngoại giao Park Jin, Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Oh Yong-ju và một số quan chức ngoại giao Hàn Quốc.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Hàn Quốc Nguyễn Vũ Tùng, cán bộ, nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa Việt Nam và Hàn Quốc đang trong giai đoạn phát triển rất tốt đẹp, thực chất, hiệu quả.
Các cơ quan hai bên đang tích cực phối hợp triển khai các hoạt động kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
1992-2022, nền tảng cho phát triển quan hệ hợp tác giữa Hàn Quốc và Việt Nam là cơ cấu kinh tế bổ trợ lẫn nhau và nhiều nét tương đồng về lịch sử.